Trong những giờ qua, bão số 9 đã bất ngờ đi chậm lại và tâm bão đổ bộ vào tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngay trong sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn triển khai công tác ứng phó với bão.
Trưa nay, tâm bão đổ bộ trực tiếp vào tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với sức gió vùng tâm bão mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Hiện đã có 9 tỉnh thành phố ven biển từ Khánh Hòa đến Trà Vinh và Bạc Liêu ban hành lệnh cấm biển.
Bảy tỉnh thành phố đã thực hiện sơ tán 76.470 người đến nơi tránh trú bão an toàn.
Tính đến 9 giờ sáng nay, không còn tàu thuyền nào còn hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Để hạn chế thấp nhất những thiệt hại do bão gây ra.